các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Còn Tô Quang Huy đang bỏ trốn và đã bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Bắc Kạn ra quyết định truy nã về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Kết thúc phiên xét xử, tòa đã tuyên án 12 năm tù đối với Tô Ngọc Hải về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, buộc bị cáo phải hoàn trả số tiền 1 tỷ 200 triệu đồng cho bị hại.